Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án cố ý làm lộ bí mật công tác xảy ra tại Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 11 ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Căn cứ vào kết quả điều tra vụ án, cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can.
Để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc.
Đối với Nguyễn Hùng, sinh năm 1967, chú phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Phó vụ trưởng vụ giám sát thị trường chứng khoán thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Bộ Tài chính.
Về tội cố ý làm lộ bí mật công tác theo quy định tại khoản 1 điều 361 Bộ luật hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định, lệnh nêu trên đã được thi hành.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.